Bên lề hành lang Quốc hội, sáng nay, nhiều đại biểu Quốc hội cho rằng dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xử lý vi phạm hành chính.
Cần bảo đảm hơn nữa tính khả thi trên thực tiễn, từ quy định thực thi cho đến chế tài.
Cho rằng cái quan trọng nhất là cái khâu tổ chức thực hiện, đặc biệt là những cái văn bản hướng dẫn.
Thế rồi phân công phân cấp trong quá trình thực hiện. Và một cái việc nữa là đối với lĩnh vực mà có cái phạm vi điều chỉnh rất rộng.
Cần mở rộng, tức là cho các tổ chức để người ta, chúng ta có thể thừa ủy quyền lại cho người ta tổ chức, người ta xử phạt.
Thì như vậy là cái tính răn đe và thậm chí cái chế tài và cái thực thi như vậy nó sẽ tốt hơn.
Chúng ta phải có một cái định hướng xây dựng cái khung khổ pháp lý cho nó đúng với bản chất của nó.
Đó là gì? Là trong trường hợp anh phải tăng cái mức chế tài thì nó cũng phản ánh đó là chế tài hành chính.
Đó là thiên về giáo dục và cưỡng chế ở mức cần thiết. Còn nếu như vượt quá giới hạn nó chuyển sang chế tài hình sự mất rồi.
Cho nên là tôi một mặt là ủng hộ cái chế tài hành chính theo hướng tăng nặng.
Đối với trường hợp mà cố ý nhiều lần nhưng phải có giới hạn trong khuôn khổ của.
Chế tài hành chính không được phép vượt qua.